Vì vậy, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Viết Nhung, Giám đốc Bệnh viện Phổi Trung ương, dù vấn đề này được Việt Nam triển khai nghiên cứu, thì người dân cũng tuyệt đối không tiêm vaccine này cho người lớn. Là hiện nay không có một chỉ định nào để tiêm BCG phòng COVID-19, ngay kể cả tất cả những nơi trên thế giới. Và những cái điều mà tự làm hoặc là chỉ định thì cũng có.
Đó, nhưng mà người ta vẫn có khó khăn tai biến mạch máu não hoặc là một số bệnh lý mà không có di chuyển được đó, thì chúng tôi cũng hỗ trợ, chủ yếu là hỗ trợ cho được hưởng cái chế độ bảo hiểm theo quy định thôi. Để phòng chống dịch Covid-19, hầu hết các bệnh viện tại Thành phố Hồ Chí Minh đều cho bệnh nhân đăng ký khám hẹn giờ qua điện thoại.
Hoặc các ứng dụng trên điện thoại thông minh nhằm tránh tập trung đông người, tránh lây nhiễm.
Mà còn giúp ngành y tế thành phố tiếp cận dần với y tế thông minh, giảm mật độ khám chữa bệnh tại bệnh viện.
Trước thông tin Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị chính phủ cho nới lỏng.
Việc giãn cách xã hội sau ngày 22 tháng 4 để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Và đồng thời thúc đẩy phục hồi sản xuất kinh doanh phù hợp với thực tế.
Nhiều người dân đã bày tỏ những suy nghĩ của mình đối với việc nới lỏng cách ly.
Ghi nhận sau đây của phóng viên Nhịp sống 24 trên 7 trong ngày 22 tháng 4.
Gần một tháng qua, chấp hành lệnh cách ly xã hội.
Dì Cường ở Thủ Khoa Huân, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh đã đóng cửa quán cơm của mình.
Được sự hỗ trợ từ các tiểu thương chợ Bến Thành, Dì Cường đã tổ chức nấu cơm từ thiện cung cấp cho.
Là người bán vé số, người dân nghèo và công nhân đang thất nghiệp do dịch bệnh.
Với mong muốn giúp đỡ chia sẻ bữa cơm để họ có thể sống qua ngày.
Vẫn biết dịch bệnh bùng phát cùng với việc cách ly xã hội ảnh hưởng lên toàn xã hội.
Nhưng đối với những người dân nghèo, người làm thuê trong lĩnh vực ăn uống.
Và nhất là những người bán vé số dạo là vô cùng khó khăn.
Với họ, mong muốn được nới lỏng cách ly cháy bỏng hơn bao giờ hết.
Thì mong muốn như vậy chứ nới lỏng ra phải cách ly mà người dân cũng nên tuân thủ cái nghị định của chính phủ là một, và phải ra đường đeo khẩu trang, không nên tụ tập đông người, ngồi khoảng cách cũng phải 2 mét.
Ví dụ như trong quán nên là đừng có chứa nhiều quá, đông khách cũng không nên.
Tại vì bây giờ mình cũng chưa dập dịch hẳn cái dịch Covid này.
Đi bán vé số thì khoảng một ngày cũng 200-300 tờ thì cuộc sống nó hơi ổn định hơn.
Từ ngày không bán vé số bây giờ coi như cuộc sống nó hơi vất vả quá.
Theo thông tin mới nhất tại thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh đang tổ chức họp báo.
Và sẽ sớm công bố quyết định có nới lỏng hay không và nới lỏng như thế nào.
Mục tiêu là phải chung sống tuyệt đối.
An toàn, nhất định không được chủ quan, nhưng cũng tận dụng thời cơ kiểm soát.
Được dịch bệnh để phát triển sản xuất kinh doanh.
Mọi lĩnh vực hoạt động đều phải có người chịu trách nhiệm.